Thưa quý vị và các bạn, vào khoảng 11 giờ 30 phút chiều ngày hôm qua đã xảy ra một vụ ngạt khí hầm khai thác khoáng sản trái phép làm 4 người tử vong và một người bị thương.
Tại khu vực Khe Rọng, thôn Dung, thị trấn Thành Mỹ, huyện Nam Giang của tỉnh Quảng Nam.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, các ngành chức năng của tỉnh Quảng Nam và chính quyền địa phương của huyện Nam Giang đã lập tức có mặt tại hiện trường triển khai công tác cứu hộ cứu nạn.
Hiện trường vụ ngạt khí hầm lò khai thác vàng nằm sâu trong núi. Trước đó một nhóm phu vàng đang khai thác vàng dưới đường hầm xuyên sâu xuống lòng đất thì bất ngờ bị ngạt khí.
Bốn trong bảy phu vàng đã bị tử vong, gồm ba em ruột là Mông Văn Hiến, Mông Văn Sơn và Mông Văn Nam, đều là dân tộc Khơ Mú, quê huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Và Nguyễn Kim Vui, sinh năm 1989, trú tại thị trấn Thành Mỹ, huyện Nam Giang, tỉnh Quảng Nam.
Ba người còn lại là Cút Văn Dung bị thương nặng và Cút Văn Hành và Bá Nhia đều trú huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An may mắn thoát nạn.
Mặc dù nằm ở địa bàn thị trấn Thành Mỹ, song khu vực hầm khai thác khoáng sản trái phép lại nằm xa khu dân cư, khuất trong núi đá cao.
Nên khi sự việc xảy ra, công tác tiếp cận hiện trường rất khó khăn. Đến 22 giờ đêm qua ngày 12 tháng 4, công tác cứu nạn đã hoàn tất.
Huyện Nam Giang đã ra quyết định hỗ trợ 5 triệu đồng đối với mỗi nạn nhân tử vong và 3 triệu đồng cho người bị thương. Lực lượng quân sự 10 đồng chí, lực lượng dân quân thị trấn 8 đồng chí, 20 lực lượng công an và trên 20 đội ngũ y bác sĩ đã tiếp cận hiện trường. Sau khi lực lượng cứu hộ cứu nạn trên tinh thần trách nhiệm vào lúc 9 giờ cứu được người đầu tiên và đến 10 giờ 15 là cứu người cuối cùng, và sau đó là chuyển các cái xác và một ông bị thương.
Về trung tâm y tế huyện để sơ cấp cứu. Về phía huyện thì trước mắt chúng tôi sau khi mà giải quyết cái vụ việc này và ứng cứu được số cái trường hợp như vậy thì chúng tôi cũng đã chỉ đạo là hỗ trợ cho các cái nạn nhân. Đối với người chết thì huyện hỗ trợ 5 triệu, đối với người bị thương thì hỗ trợ 3 triệu.
Và lo toàn bộ cái chi phí vận chuyển rồi mai táng rồi đưa về quê. Vì trong cái 4 người chết này thì có 3 người quê ở Nghệ An, họ là dân tộc Khơ Mú, cho nên là điều kiện hoàn cảnh gia đình cũng vô cùng khó khăn.
Hiện công tác điều tra khám nghiệm hiện trường đang được các lực lượng chức năng tiến hành. Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin vụ việc trong những bản tin thời sự tiếp theo.